Bộ trưởng Y tế Anh Steve Barclay mới đây đã bác bỏ thông tin cho rằng.
Chính phủ nước này đang hướng đến các mối quan hệ gần gũi hơn với Liên minh châu EU.
Chỉ 3 năm sau sự kiện Anh rời khối này hay còn được gọi là Brexit.
Trước đó, truyền thông Anh đưa tin chính phủ nước này đang hướng đến các mối quan hệ với EU.
Giống như mô hình Thụy Sĩ EU trong nỗ lực nhằm giảm những rào cản thương mại hiện nay.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Steve Barclay, cũng là cựu Bộ trưởng Brexit của Anh, cho biết.
Không công nhận hay ủng hộ thông tin trên.
Đồng thời khẳng định mong muốn tận dụng tối đa các cơ hội mà Brexit mang lại.
Ông Barclay khẳng định Thủ tướng Rishi Sunak ủng hộ Brexit.
Người dân Anh đã bỏ phiếu ủng hộ đưa nước này ra khỏi EU vào năm 2016.
Và thỏa thuận chia tay giữa hai bên đã được Quốc hội Anh thông qua vào đầu năm 2020.
Tuy nhiên, quan chức Anh thừa nhận việc triển khai thỏa thuận đã gây nhiều khó khăn.
Đặc biệt trong vấn đề thương mại.